A Thi và 7 năm tù đối với bị cáo Sùng A Sến. Theo cáo trạng, ngày 24 tháng 11 năm 2014, tại khu vực bản Hủi Múa B, xã Keo Lom, huyện Điện Biên Đông.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên.
Bắt quả tang Hạng A Thi và Sùng A Sến đang vận chuyển gần 40 gram heroin đi tiêu thụ.
Điều tra mở rộng vụ án, cơ quan công an xác định các bị can đã tham gia mua bán trái phép.
Chất ma túy từ năm 2007 đến năm 2009.
Ngoài Hạng A Thi và Sùng A Sến còn có Phàn Lịch Sử, Sùng A Chạ, Sùng A Minh.
Ly Seo Chư, Vàng Seo Chứ, Hạng A Minh và các đối tượng đang bỏ trốn là Sùng A Dua.
Giàng La Dính tham gia đường dây buôn bán, vận chuyển, tiêu thụ 1.010 bánh heroin.